Nhân kỷ niệm 129 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, ngày 17 tháng 5, Thành ủy Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng tổ chức lễ truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước bà mẹ Việt Nam anh hùng và trao huy hiệu tuổi Đảng cho các đảng viên thuộc Đảng bộ thành phố.
Trong dịp này, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng có hai mẹ được Chủ tịch nước truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước Mẹ Việt Nam anh hùng là mẹ Nguyễn Thị Hoan và mẹ Trần Thị Bộc.
Có 93 đảng viên vinh dự được nhận huy hiệu Đảng. Đây là những danh hiệu cao quý, thể hiện sự tri ân sâu sắc của Đảng, Nhà nước, nhân dân đối với những người có nhiều đóng góp hy sinh trong công cuộc xây dựng và bảo vệ đất nước.